Một trong những vấn đề rất quan trọng của việc tái cấu trúc nền kinh tế sau đại dịch.
Đó là phải thực hiện số hóa nền kinh tế và số hóa doanh nghiệp, đẩy mạnh thương mại điện tử.
Thanh toán điện tử. Và đây là nhận định được đưa ra tại hội thảo Ngân hàng số và thanh toán điện tử.
Gợi mở từ khủng hoảng COVID-19 được tổ chức mới đây tại Hà Nội.
Dịch Covid-19 vẫn đang có những diễn biến phức tạp. Thời điểm này, doanh nghiệp, người tiêu dùng.
Có xu hướng tăng giao dịch online trên các trang thương mại điện tử.
Ngân hàng số và ví điện tử có nhiều điểm khác biệt và có lợi thế cạnh tranh so với mô hình truyền thống.
Ngân hàng Nhà nước đã đồng hành cùng doanh nghiệp trong đại dịch covid mười chín.
Khoảng hơn 1.000 tỷ đồng đã được các ngân hàng đưa ra để hỗ trợ doanh nghiệp.
Trong đó đa số là các giao dịch dưới 2 triệu đồng được thực hiện dưới hình thức giao dịch điện tử.
Việt Nam hiện đã có 70 tổ chức tín dụng và chưa kể các đơn vị trung gian thanh toán như ví điện tử.
Đã triển khai cung ứng các dịch vụ thanh toán qua internet, cung ứng các dịch vụ thanh toán qua điện thoại di động.
Giá trị giao dịch tài chính qua kênh internet đã đạt trên 7 triệu tỷ đồng và 300.000 tỷ đồng giao dịch qua điện thoại di động.
Tuy Việt Nam đã có những tiến bộ nhất định về xây dựng hành lang pháp lý cho dịch vụ thanh toán số.
Nhưng vẫn còn trở ngại về mặt pháp lý, thủ tục giấy tờ trong hệ thống các văn bản hiện hành.
Khiến thanh toán số chưa thể mở rộng nhanh và dễ dàng tới nhóm khách hàng ưa tiện lợi.